Giết người. Đây là thủ phạm trong vụ giết hại ba bà cháu rồi chôn xác phi tang trong vườn cà phê ở Lâm Đồng. Trước đó vào trưa ngày 24 tháng 5, bà Hoàng Thị Vượng cùng với hai cháu nội là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi ghé chơi nhà bà Nhi.
Tại đây bà Nhi đã to tiếng với bà Vượng rồi dùng dao chém nhiều nhát vào mặt, đầu cổ bà Vượng và hai cháu bé.
Khi thấy các nạn nhân bất tỉnh, đối tượng đã kéo xác ba nạn nhân đến một hố cà phê cách đó khoảng 20 mét để chôn rồi phủ cỏ lên trên.
Sau đó đối tượng đã đón xe ôm đến nhà người em gái ruột ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Khuya cùng ngày không thấy bà Vượng và hai cháu về.
Trình báo công an, đến đêm ngày 24 tháng 5, lực lượng chức năng đã phát hiện dấu vết máu, tóc vương phía sau nhà bà Nhi.
Và đến khoảng 5 giờ sáng ngày 25 tháng 5 thì phát hiện nơi bà Nhi chôn thi thể ba nạn nhân.
Cũng thời điểm này, bà Nhi đã bị tạm giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Vụ án đã được công an huyện Lâm Hà bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng để tiếp tục điều tra.
Khai báo xuất khẩu từ.
Đồng nhôm phế liệu sang vải vụn để được hưởng thuế suất.
Một nhóm các đối tượng đã cấu kết với nhau thực hiện tờ khai giả nhằm mục đích trốn thuế.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử nhóm đối tượng gồm Nguyễn Trọng Hải, 38 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Thành Hải.
Nguyễn Thị Hải Linh, 27 tuổi, là nhân viên công ty cùng chú tại tỉnh Bình Định.
Và Lê Văn Thiện, 32 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, là người thành lập điều hành hoạt động của công ty Mi Tan, công ty Trung Văn và công ty Hoàng Tấn.
Về hành vi buôn lậu. Theo cáo trạng, ngày 20 tháng 7 năm 2016, công ty Thành Hải mở hai tờ khai xuất khẩu tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đà Nẵng.
Hàng hóa khai báo là vải vụn có thuế suất.
Chỉ vài ngày sau, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét và phát hiện hàng hóa trong các container của công ty Thành Hải là nhôm hợp kim dạng thỏi có thuế suất là 15.
Và đồng phế liệu là 22%, không như tờ khai đã kê.
Bị cáo Thiện đã thuê Nguyễn Mạnh Hùng và Nguyễn Thị Thủy Anh làm dịch vụ khai báo hải quan gian dối sang hàng hóa xuất khẩu có thuế suất 0%.
Được Hùng và Thủy Anh thuê mở tờ khai hàng hóa xuất khẩu cũng như biết rõ mục đích trốn thuế.
Nhưng bị cáo Hải vẫn chỉ đạo bị cáo Linh thực hiện thủ tục khai báo với hải quan.
Hải và Linh đã giúp bị cáo Thiện xuất khẩu chót lọt 12 lô hàng trị giá hơn 22 tỷ đồng.
Mà không kê khai nộp số thuế là 4,8 tỷ đồng.
Bị cáo Hải được hưởng số tiền là 195 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Thiện 16 năm tù, Nguyễn Trọng Hải 11 năm tù.
Nguyễn Thị Hải Linh 5 năm tù cùng chung về tội buôn lậu.
Riêng Nguyễn Mạnh Hùng và Nguyễn Thị Thủy Anh đang bị cơ quan công an phát lệnh truy nã toàn quốc.
Vào lúc 16 h 30 phút ngày 24 tháng 5 trên vùng biển Tây Nam, cách Nam Tây Nam Hòn Khoai khoảng 125 hải lý.
Tàu Cảnh sát biển 2004 phối hợp với tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4.
Đã phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu TG 90389 TS sử dụng biển số giả BV 90389 TS.
Qua kiểm tra tàu TG 90389 TS do ông Huỳnh Văn Dũng, sinh năm 1990.
Thường trú tại tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Cùng với 5 thuyền viên đang vận chuyển trái phép khoảng 130.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số dầu trên.
Tàu không có hồ sơ, thuyền trưởng không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn liên quan đến tàu cá.
Không có giấy tờ tùy thân.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ra quyết định tạm giữ phương tiện dẫn giải về cảng hải đội 421, hải đoàn 42, Nam Căn, Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành thu giữ gần 5 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc.
Trong trụ sở ubnd xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 5, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình kiểm tra khuôn viên trụ sở làm việc.
Của Ủy ban nhân dân xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện một khối lượng gỗ được cất giấu trong phòng làm việc.
Đo đếm cụ thể cho thấy có 4,6 mét khối gỗ các loại lim, táu, trường, gõ.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản tịch thu số gỗ trái phép trên.
Và chuyển giao cho hạt kiểm lâm huyện Quảng Ninh để quản lý.
Đồng thời đang tiến hành điều tra làm rõ nguồn gốc của số gỗ lậu này.
Trong trụ sở ubnd xã Trường Sơn.
Trước đó tại lâm phần của xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã xảy ra vụ phá rừng khai thác gỗ lim với số lượng lớn.
Qua công tác điều tra, Công an huyện Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Có liên quan, trong số các đối tượng này có 3 đối tượng trú trên địa bàn xã.
Bảy gian nhà kho chứa nhiều vật dụng dễ cháy cùng với nhiều trang thiết bị.
Của Trung tâm Nghiên cứu Thực nghiệm Nông lâm nghiệp của tỉnh Lâm Đồng.
Đóng tại số 3 Quang Trung.
Phường 2 thành phố Bảo Lộc với diện tích khoảng 300 m hai đã bị lửa thiêu rụi.
Trong một vụ cháy xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Vào thời điểm trên, nhân viên của Trung tâm Nghiên cứu Thực nghiệm Nông lâm nghiệp.
Của Lâm Đồng đã phát hiện lửa bùng phát tại khu nhà kho chứa giống dâu tằm.
Nhà kho chứa nhiều vật dụng dễ cháy như non tre, gỗ khiến cho ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Bao trùm cả dãy nhà rộng hàng trăm mét vuông.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã điều 4 xe chữa cháy, một xe bơm nước cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Vụ cháy đã được dập tắt sau đó 30 phút, không có thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu dụi nhiều trang thiết bị nghiên cứu và 7 gian nhà kho.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nhân viên của trung tâm thui né tằm bằng bình khò ga dẫn đến cháy.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh.